Đường bay thẳng đầu tiên giữa Việt Nam và Indonesia đã chính thức khai trương, kết nối thành phố Hồ Chí Minh của Việt Nam và Bali, điểm đến du lịch nổi tiếng của Indonesia.
Sự kiện có sự tham dự của các đại sứ, tổng lãnh sự các nước ASEAN cùng đông đảo các đại biểu đại diện cho các bộ ngành của hai quốc gia.
Hãng hàng không Vietjet Air của Việt Nam đã trở thành hãng hàng không đầu tiên khai thác đường bay thẳng kết nối thành phố Hồ Chí Minh và Bali.
Giúp thúc đẩy phát triển du lịch, giao thương giữa Việt Nam và Indonesia nói riêng cùng các nước trong khu vực nói chung.
Với đường bay thẳng, các hành khách từ Việt Nam sẽ không phải nối chuyến như trước đây, có thể tiết kiệm thời gian và chi phí khi đến với Bali và ngược lại.
Người dân và du khách quốc tế tại Bali có thể dễ dàng đến với thành phố Hồ Chí Minh năng động và kết nối đến các điểm đến hấp dẫn tại Việt Nam.
Việt Nam và Indonesia vốn sở hữu mối quan hệ lâu dài và có bề dày truyền thống với rất.
Nhiều nét tương đồng về văn hóa lịch sử.
Việc có đường bay thẳng giữa hai quốc gia sẽ góp phần thúc đẩy mối quan hệ song phương và giúp tăng lưu lượng du lịch giữa hai nước trong thời gian tới.
Đường bay Thành phố Hồ Chí Minh của Việt Nam, Bali của Indonesia được khai thác với tần suất 5 chuyến khứ hồi hàng tuần vào các ngày thứ hai, thứ tư, thứ năm, thứ sáu, chủ nhật và thời gian bay mỗi chặng khoảng 4 giờ đồng hồ.